tuy nhiên các em chưa có điểm thi nên chưa thể tham gia xét tuyển bằng phương thức xét kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông
với những em này nếu các em vẫn có nguyện vọng xét tuyển đại học bằng kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông có thể dự thi vào đợt hai nếu đủ điều kiện

việc xét tuyển sẽ cố gắng thực hiện như là kinh nghiệm chúng ta đã làm rất tốt ở năm hai nghìn hai mươi

như vậy xét chung một đợt như vậy thì có lợi cho toàn bộ hệ thống và đặc biệt là đảm bảo quyền lợi cho thí sinh
Liên quan đến công tác thanh tra, kiểm tra, chấm thi.
Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ phối hợp với các cơ quan liên quan thành lập các đoàn thanh tra ở tất cả các khâu, từ làm phách đến chấm thi tự luận trắc nghiệm.
Đoàn kiểm tra công tác chấm thi của Bộ và đoàn thanh tra của Sở sẽ tiến hành kiểm tra giám sát trong suốt thời gian chấm thi đến lúc hoàn thành.
Và chúng tôi dự kiến là 10 đến 15 ngày.
Ngoài ra năm nay thì chúng ta tiếp tục có sự tham gia của thanh tra cấp tỉnh.
Thì thanh tra cấp tỉnh tham gia với vai trò tùy từng địa phương.
Theo chỉ đạo của Chủ tịch tỉnh sẽ tổ chức giám sát để tham gia đoàn thanh tra của sở để làm sao cái khâu chấm thi an toàn, nghiêm túc và đúng quy chế.
Theo đánh giá sơ bộ, sau 2 ngày thi vào ngày mùng 7, mùng 8 tháng 7, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 1 đã đáp ứng yêu cầu tổ chức thi gọn nhẹ, thiết thực và cơ bản đạt được mục tiêu kép, vừa đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh, vừa nghiêm túc, khách quan, công bằng.
Đây cũng là năm thứ hai tổ chức thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Năm ngoái, hai đợt thi tiến hành chậm hơn năm nay nên vẫn còn quỹ thời gian.
Trong trường hợp bất khả kháng, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2 ảnh hưởng đến kế hoạch năm học, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ cùng các trường trao đổi để đưa ra phương án tốt nhất cho ban tuyển sinh.
Mặc dù là trời mưa lớn, một thí sinh ở huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang ngủ quên vẫn kịp đến dự kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông nhờ có sự hỗ trợ của một phó trưởng công an xã, một tình nguyện viên và một cô giáo.

Với hành vi giết người, Trương Ngọc Tuấn, trú tại huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Yên khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt người trong trường hợp khẩn cấp để điều tra làm rõ.
Vào khuya ngày 7 tháng 7, Trương Ngọc Tuấn nhậu tại nhà của Huỳnh Thanh Huy ở phường 4 thành phố Tuy Hòa rồi phát sinh mâu thuẫn. Huy đã dùng mã tấu chém vào cánh tay của Tuấn. Tuấn dùng một thanh sắt nhọn đâm vào cổ làm Huy tử vong khi đang trên đường đi cấp cứu.
Gây án xong, Trương Ngọc Tuấn đã phi tăng hung khí và bỏ trốn khỏi địa phương. Tuy nhiên, chỉ chưa đầy sau 24 giờ gây án, Tuấn đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Yên phối hợp với công an tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ khi đang lẩn trốn tại thành phố Quảng Ngãi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên đã khởi tố vụ án và tạm giữ Phàng Lao Chìa, trú tại huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào ngày 7 tháng 7 tại thôn Tiên Cầu, xã Hiệp Cường, huyện Kim Động, Công an huyện Kim Động đã phát hiện và bắt giữ Phàng Lao Chìa, thu giữ 5 gói ni lông bên trong chứa 1.000 viên nén.
Kết quả giám định cho thấy số chất trên là ma túy dạng methamphetamine với khối lượng hơn 99 gram.
Chìa khai nhận mua số ma túy trên của một người Lào tại khu vực biên giới Việt Lào, sau đó mang về Hưng Yên để bán cho một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Nhưng mà sau đó đối tượng này đã trả lại, trên đường quay về thì đối tượng bị công an huyện Kim Động phát hiện bắt giữ.